Vào tối ngày 9 tháng 12, nhân chuyến thăm chính thức Liên bang Nga tại khu tổ hợp đa chức năng Hà Nội Moscow ở thủ đô Moscow.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã có buổi gặp gỡ và trò chuyện thân mật.
Với đại diện cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại Liên bang Nga.
Tại buổi gặp mặt, thay mặt cộng đồng, Chủ tịch Hội người Việt Nam tại Liên bang Nga Đỗ Xuân Hoàng.
Đã báo cáo với Chủ tịch Quốc hội và đoàn về tình hình cuộc sống, tâm tư tình cảm của bà con.
Đại diện cộng đồng đã trình bày với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn một số ý kiến.
Về việc truyền lại những giá trị văn hóa lịch sử của đất nước cho các thế hệ con em của cộng đồng người Việt ở nước ngoài.
Quan tâm phổ biến tới cộng đồng những bộ luật mới của đất nước, tạo điều kiện bố trí việc làm đúng ngành nghề.
Cho các sinh viên theo học tại Liên bang Nga trở về phục vụ Tổ quốc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng khi được đến thăm và nói chuyện với cộng đồng người Việt tại Nga.
Khẳng định cộng đồng người Việt Nam tại Nga luôn đoàn kết tương trợ lẫn nhau, trở thành cộng đồng mạnh.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn mỗi người Việt sinh sống công tác tại Nga sẽ là cầu nối, là sứ giả.
Để giới thiệu những truyền thống bản sắc văn hóa tiêu biểu của người Việt tới bạn bè Nga.
Giúp tăng cường hiểu biết gắn bó giữa hai dân tộc Việt Nga.
Chủ tịch Quốc hội ghi nhận những kiến nghị của bà con và khẳng định.
Những tâm tư của bà con cộng đồng người Việt tại Nga về các thủ tục pháp lý để được cư trú làm ăn thuận lợi tại nước sở tại.
Luôn được lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội chú trọng trong các chương trình hội đàm trao đổi với lãnh đạo Liên bang Nga.
Tại cuộc gặp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng chia sẻ với bà con về tình hình kinh tế xã hội Việt Nam thời gian qua.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đánh giá cao những nỗ lực của cá nhân đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Liên bang Nga.
Trong việc hỗ trợ cho mọi hoạt động của cộng đồng, thúc đẩy hợp tác giữa các địa phương hai nước.
Góp phần phát triển mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.